Đầu và rút ngắn thời gian điều trị. Sau đây là nội dung chi tiết. Hiện nhiều cửa hàng buôn bán hoa quả nhập khẩu tại Hà Nội đã được nhập cherry Mỹ với giá ưu đãi, có giấy tờ nhập khẩu qua đường hàng không của đại lý phân phối từ Mỹ. Do đó, giá cherry Mỹ năm nay giảm 30 đến 50% so với năm ngoái. Giá cherry Mỹ hiện nay rẻ ngang giá cherry Trung Quốc nên các cửa hàng chọn nhập hàng của Mỹ. Giá cherry Mỹ rẻ bằng một nửa so với thời điểm năm ngoái, còn 225.000 đồng một kg. Do hoạt động theo mô hình mạng xã hội không phép nên Thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản yêu cầu các bên đăng ký và quản lý tên miền thu hồi hai tên miền của Zalo là zalo.vn và zalo.me thuộc sở hữu của công ty cổ phần VNG.
Theo đại diện Zalo Group, Zalo đi theo mô hình OTT. Tuy nhiên, Việt Nam hiện nay không có quy định về quản lý OTT mà quản lý theo mô hình hoạt động.
Chính vì thế, quản lý Zalo theo mô hình nào vẫn đang là một vấn đề cần đặt ra với các cơ quan chức năng hiện nay.
Tổng cục Hải quan cho biết, doanh nghiệp Việt Nam bao gồm cả doanh nghiệp FDI đã thực hiện nhiều thủ đoạn gian lận, giả mạo xuất xứ, sử dụng CO giả, khai sai xuất xứ hàng hóa để được hưởng ưu đãi về thuế và đánh lừa người tiêu dùng.
Nhiều doanh nghiệp lợi dụng văn bản quy phạm pháp luật chưa bắt buộc dán nhãn phụ ngay tại khâu thông quan để thay đổi nhãn mác, bao bì, tên thương hiệu nhằm tiêu thụ nội địa.
Doanh nghiệp còn thành lập nhiều công ty giả, nhập các linh kiện, sau đó lắp ráp rồi đánh lừa người tiêu dùng. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa yêu cầu các bộ, địa phương chủ động.
Nghiên cứu chính sách kinh tế ban đêm, bao gồm các hoạt động dịch vụ kinh doanh sẽ được trợ cấp từ 20 giờ tối đến 6 giờ sáng hôm sau mà chính phủ Trung Quốc vừa ban hành.
Cụ thể, 10 con phố với các hàng ăn đêm, 16 chợ đêm và các cửa hàng tiện lợi mở 24/7 tại Bắc Kinh sẽ là những nơi đầu tiên nhận được trợ cấp của chính phủ Trung Quốc để thúc đẩy hoạt động kinh doanh ban đêm.
Các thành phố lớn như Thượng Hải, Thiên Tân cũng thúc đẩy nền kinh tế ban đêm, trợ cấp tiền mặt cho các hộ kinh doanh.
Văn phòng đăng ký đất đai Hà Nội, Sở Tài nguyên Môi trường thành phố Hà Nội đã thừa nhận quá trình thẩm định hồ sơ để cấp sổ đỏ cho người dân ở chung cư do tập đoàn Mường Thanh xây dựng là có sai sót. Khi phát hiện những sai sót trong quá trình thẩm định, đã tiến hành thu hồi sổ đã cấp.
Tổng cục Quản lý đất đai Bộ Tài nguyên và Môi trường đã yêu cầu Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội dừng ngay việc thu hồi sổ hồng chung cư Mường Thanh, đồng thời yêu cầu xem xét trách nhiệm của chủ đầu tư, cơ quan quản lý nhà nước để xảy ra sai phạm mà không giám sát để xử lý, không để người dân là nạn nhân.
Thủ tướng mới đây đã ký ban hành Nghị định số 63/2019. Đáng chú ý, trong nghị định này có quy định mức phạt với các hành vi vi phạm hành chính sử dụng tài sản công vào mục đích kinh doanh, cho thuê, liên doanh, liên kết.
Cụ thể, nếu sử dụng tài sản công vào mục đích kinh doanh khi không có quyết định phê duyệt đề án của cơ quan, mức phạt sẽ dao động từ 1 đến 10 triệu đồng với tài sản có giá trị trên dưới 100 triệu đồng. Nếu tài sản là trụ sở làm việc hoặc ô tô sẽ bị phạt tiền từ 15 đến 20 triệu đồng.
Một trong những đề tài được đông đảo đại biểu quan tâm tại Hội thảo phòng chống ung thư quốc gia lần thứ 19 là xạ trị, y học hạt nhân, được trình bày bởi hai giáo sư người Nhật, mở ra cơ hội mới cho bệnh nhân ung thư.
Bản chất của công nghệ trên chính là điều trị ung thư bằng chùm tia proton và chùm ion nặng, hay còn gọi là chùm proton carbon.
Đặc trưng lớn nhất của chùm ion nặng, hay còn gọi là chùm tia carbon ion, là sự phân bố lượng tia xạ, giảm lượng tia xạ xuống chỉ còn 1/2, nhưng lại tăng hiệu quả tiêu diệt khối u gấp từ 2 đến 3 lần so với chùm proton hoặc tia X thông thường.
Ưu thế rất lớn của chùm proton là tập trung tác dụng lên khối u, có thể kết hợp dùng thuốc kháng ung thư đối với các khối u không xâm lấn.
Và cả những khối u xâm lấn. Do ít tác dụng phụ nên rất phù hợp điều trị cho bệnh nhân nhi và bệnh nhân cao tuổi.
Thứ trưởng Thường trực Bộ Y tế Nguyễn Viết Tiến mong muốn công nghệ sớm chuyển giao cho các bệnh viện Việt Nam và chỉ đạo đơn vị cầu nối hỗ trợ xúc tiến kế hoạch này là Công ty Cổ phần Hợp tác Y tế Việt Nam Nhật Bản VIZIC.
Thưa quý vị, chúng tôi sẽ cập nhật những thông tin mới nhất về thị trường, các thông tư quy định và những điểm đáng chú ý đối với người tiêu dùng trong 5 phút của chương trình. Quý vị có thể xem lại chương trình trên trang web nhândântv.vn, chuyên mục Nhịp sống kinh tế.